Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và lãnh đạo Đảng, Chính phủ.
Đại sứ quán Việt Nam tại Lào vừa tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Bắt đầu buổi quyên góp là một phút mặc niệm đồng bào chiến sĩ bị tử nạn trong đợt lũ vừa qua.
Tổng số tiền quyên góp lần này gồm cả tiền đồng, tiền kíp Lào, tiền đô la Mỹ và tiền bạc Thái Lan.
Quy đổi được khoảng 750 triệu đồng sẽ được Đại sứ quán Việt Nam tại Lào chuyển ngay về nước.
Nhằm hỗ trợ kịp thời đồng bào miền Trung và công tác khắc phục hậu quả đợt lũ lụt vừa qua.
tổng số tiền quyên góp lần này gồm cả tiền đồng tiền đô la mỹ và tiền bạc thái lan
quy đổi được khoảng bảy trăm năm mươi triệu đồng sẽ được đại sứ quán việt nam tại lào chuyển ngay về nước nhằm hỗ trợ kịp thời đồng vừa qua
tổng số tiền quyên góp lần này gồm cả tiền đồng tiền bạc thái lan